Ngày 8 tháng 3, Công an phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang truy xét cặp đôi dàn cảnh va quẹt xe máy để trộm cắp tài sản của một nữ sinh.
Theo camera an ninh ghi nhận vào khoảng 16 h 35 chiều ngày 7 tháng 3.
Nữ sinh lớp 11 sau giờ tan học chạy xe tay ga Vision về hẻm 1C đường 22.
Phường Phước Long B, tp Thủ Đức thì có một đôi nam nữ gần 50 tuổi bám theo.
Vượt lên trước rồi dừng xe. Người nữ ngồi sau lập tức nhảy xuống xe giả bộ nhầm đường.
Còn người đàn ông lái xe khi quay đầu cố tình va chạm để đánh lạc hướng nữ sinh.
Lợi dụng thời cơ nữ sinh không để ý, người phụ nữ đi vòng lên trước.
Để lấy chiếc điện thoại iPhone 11 trong hộp xe, nữ sinh không hề hay biết.
Tới khi về nhà thì mới phát hiện vụ việc, xin nhờ nhà dân trích camera và trình báo công an.
Qua những hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ việc, có thể thấy tất cả hành vi của cặp đôi này.
Rất chuyên nghiệp và đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo giàn cảnh để trộm tài sản.
Hiện cơ quan công an đã tiếp nhận thông tin và đang vào cuộc truy xét bắt giữ các đối tượng.